Hôm nay 11 tháng 8, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã ký quyết định 1223.
Về việc tạm đình chỉ công tác đối với ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Quyết định nêu rõ tạm đình chỉ công tác đối với ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Để xác minh điều tra làm rõ trách nhiệm có liên quan của ông Nguyễn Đức Trung.
Trong một số vụ án theo quy định của pháp luật.
Thời hạn tạm đình chỉ công tác là 90 ngày kể từ ngày ra quyết định.
Và cũng trong ngày hôm nay, Bộ Chính trị đã quyết định đình chỉ sinh hoạt.
Ban chấp hành Đảng bộ, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội và đình chỉ chức vụ Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đối với đồng chí Nguyễn Đức Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội để xác minh, điều tra làm rõ trách nhiệm có liên quan.
Của đồng chí trong một số vụ án theo quy định của pháp luật.